Liên quan đến vụ sạt lở tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, hiện tại vẫn còn 12 nạn nhân bị mất tích.
Các đơn vị quân khu 5 và các lực lượng cứu hộ đang tích cực mở rộng khu vực tìm kiếm.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu nạn chỉ đạo các lực lượng công an, biên phòng tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm dưới suối và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Lực lượng công binh quân khu 5 đã tập trung lực lượng máy xúc tích cực tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, các đơn vị phát hiện vị trí cách khu sạt lở khoảng 500 mét, có nhiều gỗ, rác theo dòng chảy cơn lũ và được nhận định đây là nơi có khả năng thi thể có các nạn nhân.
Do mưa lớn tiếp tục diễn ra trên địa bàn huyện Nam Trà My từ 3 ngày qua, để đảm bảo an toàn cho lực lượng cứu hộ.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 quyết định đưa lực lượng trú quân ra xã Trà Dơn, cách vị trí sạt lở 15 km nghỉ qua đêm, ban ngày tiếp tục cơ động vào vị trí tìm kiếm.